Hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 của ngành nội chính Đảng đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Lương Cường, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm 2019, ngành nội chính Đảng đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Đáng chú ý đã phối hợp với các cơ quan chức năng, tham mưu có hiệu quả với Ban chỉ đạo, Thường trực Ban chỉ đạo, Ban chỉ đạo 110.
Chỉ đạo xử lý 55 vụ việc, 67 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp được dư luận xã hội quan tâm.
Chính nhờ những nỗ lực nêu trên nên trong năm hai nghìn mười chín.
Mười chín, các cơ quan chức năng đã đưa ra xét xử sơ thẩm 20 vụ án với 85 bị cáo, xét xử phúc thẩm 15 vụ án với 157 bị cáo.
Nhất là đã đưa ra xét xử 6 vụ án nghiêm trọng phức tạp, được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Công tác tham mưu, đề xuất Tỉnh ủy, Thành ủy, chỉ đạo xử lý các vụ việc, vụ án có nhiều chuyển biến đáng kể.
Đã có 595 vụ việc, vụ án được đưa vào diện Ban Nội chính Tỉnh ủy, Thành ủy theo dõi đôn đốc.
Vụ việc, vụ án được đưa vào diện tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý, trong đó đã xử lý dứt điểm 224 vụ việc, vụ án.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao nỗ lực của toàn ngành nội chính Đảng trong năm qua.
Trong việc đề xuất nhiều chủ trương, định hướng lớn về công tác nội chính và cải cách tư pháp với chất lượng ngày càng nâng cao. Năm 2019 khẳng định rằng vì đâu mà có cái chuyện là chúng ta thu hút đầu tư lớn như vậy? Vì đâu chúng ta có một cái

trong việc đồng chí trần quốc vượng đánh giá cao nỗ lực của toàn ngành nội chính đảng trong năm qua
trong việc đồng chí trần quốc vượng đánh giá cao nỗ lực của toàn ngành nội chính đảng trong năm qua